Ngay sau khi Thành ủy Đà Nẵng ra nghị quyết số 08 về tăng cường một số biện pháp cấp bách phòng chống COVID-19.
Và chỉ thị số 05 của Ủy ban nhân dân thành phố về việc thực hiện giãn cách xã hội trên toàn địa bàn để phòng chống dịch COVID-19.
Công an thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương lên kế hoạch đảm bảo an toàn cho việc thực hiện giãn cách xã hội.
Thực hiện cách ly toàn xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Sau đây là những hình ảnh được nhóm phóng viên ANTV tại Đà Nẵng ghi nhận trong đêm đầu tiên ra quân của toàn lực lượng công an thành phố.
Đúng 18 h ngày 31 tháng 7, cả thành phố Đà Nẵng bắt đầu thực hiện cách ly toàn xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Cán bộ chiến sĩ tham gia ứng trực và thực hiện kiểm soát người ra vào tại các chốt điểm đã được phân công.
Ban giám đốc công an thành phố trực tiếp xuống tận các chốt kiểm tra dịch để kiểm tra công tác triển khai nhiệm vụ.
Đây là đêm đầu tiên thực hiện việc cách ly.
Toàn xã hội nên công an thành phố chú trọng việc nhắc nhở, tuyên truyền để bà con nhân dân nâng cao ý thức hơn nữa trong việc chấp hành theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Người dân cũng đã có cái hưởng ứng rất là tích cực qua kiểm tra.
Đến giờ phút này, tất cả trên địa bàn của thành phố, những người có trách nhiệm đều được có cái giấy đảm bảo về cái thực hiện công vụ của mình khi mà ra đường.
Còn những trường hợp mà không có trách nhiệm thì cũng chưa có trường hợp.
Nào mà ra đường mà để lực lượng công an phải xử lý vi phạm. Bên cạnh việc bố trí phân bổ lực lượng xuống tất cả các chốt điểm cố định ở khu dân cư, tổ dân phố, công an các đơn vị địa phương còn tổ chức hàng chục tổ tuần tra, kiểm soát lưu động nhằm kịp thời phát hiện, nhắc nhở, xử lý những trường hợp ra ngoài vi phạm quy định phòng chống dịch.
Cùng với đó, kết quả các ca công tác được báo cáo tổng hợp theo từng khung giờ trong ngày để lãnh đạo chỉ huy có biện pháp điều chỉnh, kiểm soát hiệu quả.

Thành phố Đà Nẵng thực hiện cách ly toàn xã hội theo chỉ thị 16 trong bối cảnh biến chủng virus Delta lây nhiễm nhanh và mạnh.
Số ca mắc mới trong cộng đồng những ngày gần đây tăng liên tục, xuất hiện một số chuỗi lây nhiễm trong cộng đồng có nguy cơ rất cao bùng phát dịch bệnh trên diện rộng.
Việc ra quân đồng bộ quyết liệt của Công an thành phố Đà Nẵng đang góp phần chung tay sớm đẩy lùi dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe và tính mạng của nhân dân.